Thưa quý vị và các bạn, cơ quan điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án vô ý làm chết người do vi phạm quy tắc nghề nghiệp hoặc quy tắc hành chính liên quan đến vụ việc nhà máy thủy điện Nậm Nơn, huyện Tương Dương xả lũ làm một người tử vong.
Khoảng 14 h ngày 23 tháng 5 năm 2019, anh Vi Văn May cùng em trai là Vi Văn Thân đều là người dân ở xã Xá Lượng, chèo thuyền dưới khu vực đập thủy điện Nậm Nơn thì nhà máy xả cửa nước.
Tuy nhiên cả hai anh em không ra kịp khỏi khu vực xả, nước xả mạnh nên thuyền bị lật. Ngay khi phát hiện sự việc, người dân đã thông báo tới nhà máy để đóng cửa xả. Anh Thân may mắn được người dân cứu sống, còn anh May bị nước cuốn trôi.
Hơn 2 tiếng sau, thi thể anh May mới được tìm thấy cách vị trí thuyền ban đầu 30 mét. Bước đầu cơ quan chức năng xác định lúc nhà máy xả nước vận hành, kíp trực đã không kéo còi cảnh báo theo quy định. Nạn nhân May thì chèo thuyền vào khu vực cấm, có biển cảnh báo.

Theo điều tra, cảnh sát nhận định hung thủ là một nam thanh niên khoảng 25 đến 35 tuổi, cao khoảng 1m65 đến 1m70, nặng khoảng 65 đến 75 kg, da ngăm đen, cắt tóc ngắn.
Khi gây án, nghi phạm mặc áo phông trắng, quần kaki sáng màu, đi giày thể thao màu đen, đế trắng, đội mũ lưỡi chai màu đen có sọc kẻ màu trắng ở giữa.
Cơ quan công an đề nghị nếu cá nhân tổ chức nào xác định được nghi phạm có đặc điểm nhận dạng như trên, khẩn trương thông báo cho công an huyện Quỳnh Lưu.
Hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an Nghệ An.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 7, chị Trần Thị Phượng, 37 tuổi, trú xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, nhân viên công ty cây xăng đang ngủ tại cửa hàng xăng dầu Quỳnh Giang.
Bất ngờ bị một người đàn ông dùng hung khí tấn công.
Gây án xong, nghi phạm rời khỏi hiện trường.
Người dân đưa nạn nhân vào bệnh viện gần đó cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Toàn bộ hình ảnh về nghi phạm được camera tại cửa hàng xăng dầu ghi lại.
Thực hiện hàng loạt vụ phạm pháp hình sự liên quan đến trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Đối tượng Huỳnh Thái Bình sinh năm 1993, trú tại phường 5 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị công an thành phố Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, tối 13 tháng 6, do thiếu tiền tiêu xài, Bình điều khiển xe máy trên các tuyến đường.
Tìm nhà có sơ hở để thực hiện ý đồ trộm cắp tài sản.
Phát hiện căn nhà trên địa bàn khóm 7 phường 1 thành phố Bạc Liêu quên khóa cổng.
Nên đối tượng đã lẻn vào trộm hai điện thoại di động và một số đồ dùng có giá trị rồi tẩu thoát.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố Bạc Liêu nhanh chóng xác định danh tính và bắt giữ đối tượng Huỳnh Thái Bình.
Tại cơ quan công an, Bình còn khai nhận trước khi bị bắt đã thực hiện trót lọt nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Liên quan đến trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án trộm cắp tài sản.
Đối với ba bị cáo là Trần Minh Khả, Trần Văn Tài và Trần Mai Tiêu Tình.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2018, ba đối tượng trên đã cấu kết với nhau.
Lấy trộm bình ắc quy ô tô bán kiếm tiền chia nhau tiêu xài.
Thủ đoạn của chúng là lợi dụng đêm khuya, chủ xe ô tô dừng đỗ ven đường vắng.
Hoặc trong gara sửa chữa không người trông coi để trộm cắp.
Thực hiện 21 vụ trộm tại các huyện An Nhơn, Tây Sơn, Phù Cát và thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cả ba lấy tổng cộng 27.
Bình ác quy ô tô và một máy bơm nước, tổng thiệt hại gần 97 triệu đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 2 năm tù giam đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Lợi dụng sự tin tưởng của các hội viên, lấy tên khống chiếm đoạt gần 170 triệu đồng.
Bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Tú, 49 tuổi, trú tại xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đưa ra xét xử phúc thẩm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2016, Tú mở nhiều dây hụi gồm hụi tháng và hụi mùa.
Với số tiền giao động từ 1 triệu đến 5 triệu đồng.
Trong quá trình tổ chức chơi hụi và làm đầu thảo, Tú lợi dụng sự tin tưởng của các hụi viên.
Nên đã lấy tên khống, tự ý kêu hốt hụi nhiều lần trong 5 giây hụi tháng.
Chiếm đoạt số tiền gần 170 triệu đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Tú.
Một năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng công an vừa bắt giữ các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại Vĩnh Long và Bến Tre.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại Vĩnh Long, bất ngờ kiểm tra nhà ông Đặng Đức Hưởng, chú xã Nguyễn Văn Thành, huyện Bình Tân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Bình Tân.
Đã phát hiện 12 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Tam Bình và huyện Bình Tân.
Đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 47 triệu đồng.
Nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng, 8 điện thoại di động.
Qua làm việc, nhóm người này cho biết đánh bạc bằng hình thức đánh bài binh sáu lá.
Mỗi ván cá cược từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Riêng ông Hưởng thừa nhận đã cho nhóm đối tượng trên mượn nhà đánh bạc nhiều ngày qua.
Và mỗi con bạc phải nộp cho ông 50.000 đồng.
Còn tại Bến Tre vào tối ngày 10 tháng 7, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang một vụ đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền tại gầm cầu Hai Khê ở ấp Tân Đông, xã Tân Phú.
Khi thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng liền bỏ chạy.
Một số nhảy xuống sông để tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời bắt được.
Lập biên bản xử lý 10 đối tượng có liên quan, tạm giữ 12 xe mô tô.
Tám điện thoại di động cùng số tiền gần 30 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận tụ điểm đánh bạc này do Phan Văn Dũng.
Chú xã Quế Thành, huyện Châu Thành, cùng hai đối tượng tên Nim và Lượm hiện chưa rõ địa chỉ.
Đứng ra làm cái để lắc tài xỉu cho các con bạc đặt cược.
Thưa quý vị, tại các vùng biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Đời sống của người dân còn rất nhiều khó khăn.
Tình hình an ninh trật tự luôn tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp.
Trình độ nhận thức còn hạn chế nên người dân rất dễ bị các đối tượng xấu.
Lợi dụng tuyên truyền lôi kéo làm việc xấu, học truyền đạo trái phép.
Đi theo cái gọi là nhà nước Mông.
Cùng với các lực lượng khác, những chiến sĩ an ninh nhân dân.
Ngày đêm triển khai nhiều biện pháp tuyên truyền.
Kết hợp với đấu tranh phát huy vai trò của các già làng, trưởng bản có uy tín.
Để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, an ninh biên giới.
Ngày hôm nay, nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống của lực lượng An ninh Nhân dân Việt Nam.
Xin mời quý vị và các đồng chí cùng các bạn gặp gỡ các cán bộ an ninh.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại khu vực biên giới xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Đã nhiều năm gắn bó với xã biên giới Mường Lạn, với đại úy Vàng A Nính.
Đội phó đội an ninh và rất nhiều cán bộ an ninh công an huyện Sốp Cộp.
Việc đến với bà con nhân dân các bản bốn cùng như thế này.
Đã trở thành công việc quen thuộc hàng ngày.
Đã trở thành người con thật sự của bản, được người dân coi là người nhà.
Thì cán bộ chiến sĩ công an sẽ nắm chắc được tình hình, tuyên truyền.
Vận động người dân chấp hành chủ trương, đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, không di dịch cư tự do, không học truyền đạo trái phép.
Không nghe lời rụ rỗ của kẻ xấu, làm việc có hại cho đồng bào.
Bản thân tôi thấy thế này, thứ nhất là để mà cái công tác vận động quần chúng tốt.
Là chúng ta phải có thời gian này, phải tranh thủ thời gian.
Phải có thời gian ở với bà con này.
Thứ hai nữa là phải hiểu được cái tâm tư nguyện vọng bà con.
Phải nắm chắc, nắm cái tình hình là cái hoàn cảnh khó khăn của bà con.
Đa số là hầu như là các bản vùng cao ở địa bàn xã Mường Lạn này gần như.
Hoàn cảnh khó khăn bà con gần như là giống nhau.
Cái việc thứ hai là cái công tác tuyên truyền vận động ấy là bản thân của những đồng chí.
Mà được giao nhiệm vụ là phải thể hiện được cái tính chân thực đi.
Mình là người cán bộ.
Chiến sĩ mà mình công tác tuyên truyền vận động thì mình phải hướng dẫn được.
Mà chỉ được cái đúng cái sai cho bà con.
Mường Lạn là xã biên giới của huyện Sốp Cộp.
Có hơn 50 km đường biên giới giáp với nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Điều kiện kinh tế khó khăn, trình độ dân trí của bà con nhân dân còn hạn chế.
Nên đã tạo điều kiện thuận lợi cho một số đối tượng xấu.
Lợi dụng bà con truyền học đạo trái phép.
Tuyên truyền về cái gọi là nhà nước Mông.
Gieo vào suy nghĩ người dân chân chất, thật thà.
Một cuộc sống ảo tưởng ở bên kia biên giới.
Sự kiện ngày 2 tháng 8 năm 2003 tại xã Mường Lạn.
Cũng đã trở thành bài học đắt giá cho các cấp chính quyền.
Và lực lượng công an, bộ đội biên phòng.
Nếu công tác tuyên truyền vận động không được thực hiện tốt.
Thì người dân nơi đây rất dễ là nạn nhân để các đối tượng xấu lợi dụng.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như là đề xuất với công an tỉnh.
Và đề xuất với bộ là đưa cái địa bàn này vào cái địa bàn xã trọng điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Thế và qua một thời gian nắm bắt và cũng như là đi xuống địa bàn.
Thì chúng tôi cũng thấy phức tạp.
Và cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, ban giám đốc.
Công an tỉnh cũng như là Ủy ban nhân dân huyện.
Mở cuộc vận động chuyển hóa địa bàn phức tạp về an ninh trật tự tại địa bàn xã này.
Đặc biệt là phối hợp với các lực lượng chức năng của huyện.
Cũng như là lực lượng vũ trang đóng quân tại xã.
Là cái lực lượng đồn biên phòng của xã Mường Lạn.
Và đã chuyển hóa địa bàn cho đến nay là địa bàn đã giảm rất là nhiều.
Nhất là về cái tranh chấp đất đai.
Rồi là về cái học và truyền đạo trái phép thì cũng đã giảm.
Những buổi lực lượng công an, bộ đội biên phòng cùng nhau đến từng bản.
Từng hộ dân để tuyên truyền, giáo dục pháp luật như thế này.
Đã giúp bà con nhân dân nơi đây hiểu biết hơn về chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và những âm mưu thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Từ đó cùng nhau nâng cao cảnh giác, tự giác chấp hành.
Không nghe theo lời kẻ xấu, cùng nhau đoàn kết phát triển kinh tế.
Đặc biệt, trong tuyên truyền vận động và giải quyết các vụ việc.
Liên quan đến an ninh trật tự tại địa bàn.
Đã phát huy tối đa vai trò của già làng, trưởng bản, trưởng dòng họ, người có uy tín.
Để quá trình tuyên truyền vận động có hiệu quả thì ngoài việc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thì bộ đội biên phòng còn phát huy vai trò ảnh hưởng của các già làng trưởng bản, trưởng dòng tộc.
Những người có uy tín.
Thông qua các lực lượng này, thông qua là khuyên bảo dạy dỗ con cháu.
Tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Chấp hành nghiêm đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước.
Không nghe tin làm theo sự xúi giục của kẻ xấu.
Thông qua đó góp phần bảo vệ, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới.
Xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển.
Và xây dựng bản làng yên ấm, bình yên và hạnh phúc.
Đoàn kết gắn bó quân dân cùng giúp nhau xây dựng biên giới bình yên, bản làng phát triển.
Những chiến sĩ an ninh nhân dân đã và đang ngày càng khẳng định rõ.
Bản lĩnh chính trị kiên định vững vàng.
Nhận thức sâu sắc về tình hình, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Phát huy vai trò nòng cốt, sung kích, chủ động đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và hội nhập quốc tế do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Thông tin từ bác sĩ Nguyễn Văn Sáu, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
Vào chiều ngày hôm qua, trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã có một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Bệnh nhân tử vong là nam giới, 26 tuổi, trú ở xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp.
Như vậy cho đến thời điểm này, dịch sốt xuất huyết đang bùng phát và diễn biến rất phức tạp.
Ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Năm nay, dịch bệnh sốt xuất huyết đến sớm hơn và số ca.
Mắc tăng cao hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2022.
Tại 20 tỉnh thuộc khu vực phía Nam đã có gần 50.000 người mắc bệnh sốt xuất huyết.
Kể cả số ca mắc sốt xuất huyết ở trẻ em, cao hơn cùng kỳ năm 2018 là 130.
Tức là 20.707 người, và tính đến nay đã có 6 trường hợp tử vong.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là nơi phát hiện nhiều ca mắc nhất.
Tiếp theo là các tỉnh Đồng Nai, Bình Phước.
Tại phía Bắc, dịch sốt xuất huyết cũng đang diễn biến rất phức tạp.
và có dấu hiệu lan nhanh tại một số quận huyện.
Thuộc phía Tây Hà Nội, đặc biệt là một số nơi trung bình mỗi nhà.
Đang có ít nhất một người mắc bệnh.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết bùng phát và diễn biến ngày càng nguy hiểm.
Bác sĩ khuyến cáo người dân nên chủ động tìm hiểu thông tin về vấn đề sốt xuất huyết.
Để từ đó có thái độ đúng đắn đối với căn bệnh này.
Bên cạnh đó, người dân khi đã được chẩn đoán bệnh.
Cần tuyệt đối tuân thủ các khuyến cáo trong việc điều trị sốt xuất huyết tại nhà.
Ngoài ra, trường hợp sốt xuất huyết khi mang thai.
Có thể dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm cho cả bà bầu và thai nhi nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời. Thưa quý vị và các bạn, tại quy định Luật Thủy sản năm 2017, trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tất cả các tàu cá có chiều dài hơn 24 mét và trước ngày 1 tháng 4 năm hai nghìn.
Các tàu cá có chiều dài hơn 15 mét phải lắp thiết bị giám sát hành trình.
Đây cũng là những yêu cầu của Liên minh châu Âu EU đặt ra.
Để Việt Nam có thể gỡ thẻ vàng chống đánh bắt thủy sản bất hợp pháp.
Vâng, luật thì đã quy định và thời hạn ngày 1 tháng 7 năm 2019 thì cũng đã qua được vài ngày.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì trên thực tế.
Nhiều chủ tàu vẫn còn thờ ơ với việc lắp các thiết bị này.
Và điều này thì có thể sẽ khiến cho ngư dân gặp rất nhiều bất lợi trong quá trình khai thác ngoài khơi.
Theo quy định của Luật Thủy sản năm 2000.
Những con tàu này phải được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình khi ra khơi.
Thế nhưng đến thời điểm này, nhiều chủ tàu vẫn chưa biết về quy định trên.
Trình là chưa, bây giờ đó nó có cái bộ lực của nhà nước ra đó ra mà chỉ thị là chưa cho gắn mà.
Nhà nước chưa ra lệnh mà chưa gắn.
Điều kiện mình gắn thì cũng tốt thôi.
Tại cái giám sát hành trình này là coi như giữa liên kết giữa ngoài biển.
Anh em ngư dân của chúng tôi hành nghề và trong chi cục để cho trong chi cục quản lý luôn.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có gần 5.900 tàu cá.
Trong số này có 2.900 tàu trên 15 mét phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Tuy nhiên, theo thống kê của Chi cục Thủy sản, đến thời điểm này mới chỉ có gần 800 tàu lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Riêng tàu cá trên 24 mét mới có 185 trên 277 tàu lắp đặt thiết bị.
Lý giải về việc không lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, các chủ tàu cho biết.
Do những năm gần đây, tàu ra khơi liên tục bị thua lỗ nên chưa có điều kiện lắp đặt.
Bên cạnh đó, nhiều chủ tàu không biết đến quy định này.
Nhiều ngư dân cũng cho rằng việc đầu tư lắp đặt thiết bị này là của cơ quan chức năng.
Nhằm phục vụ cho việc quản lý, giám sát hoạt động tàu thuyền.
Ngoài ra nếu lắp đặt thì ngư dân cũng không biết máy móc, thiết bị nào đạt chuẩn theo quy định của ngành chức năng.
Phía của người dân thì cũng đang chờ.
Một phần thì đang chờ của nhà nước quy định cái loại máy, đang chờ cái trung tâm quan sát tàu cá nó khởi động.
Trước thực trạng này, đối với tàu trên 24 mét.
Chi cục Thủy sản đang phối hợp với Bộ đội Biên phòng để kiểm tra tất cả các tàu cá và buộc chủ tàu phải gắn thiết bị giám sát hành trình.
Đối với tàu trên 15 mét, trước ngày 1 tháng 4 năm 2020, ngành thủy sản và biên phòng yêu cầu chủ tàu phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Nếu tàu không có thiết bị giám sát hành trình thì không cho tàu ra khơi.
Chi cục Thủy sản cũng tổ chức tuyên truyền vận động phổ biến đến ngư dân về các cảnh báo của thẻ vàng của Liên minh châu Âu EU.
Luật thủy sản, các quy định và chế tài xử phạt đối với tàu không lắp thiết bị giám sát hành trình cho tàu cá.
Và lộ trình lắp đặt thiết bị giám sát hành trình trên tàu cá để ngư dân chấp hành.
Thưa quý vị, mặc dù chợ cóc được cho là đem đến rất nhiều thuận lợi cho một bộ phận người dân.
Thế nhưng xét ở nhiều góc độ thì chợ cóc cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Đặc biệt là trong thời gian gần đây.
Do quá trình đô thị hóa nhanh chóng, những chợ này phát triển với quy mô lớn kéo dài từ sáng cho đến tận chiều.
Và len lỏi ở nhiều phố phường, nhiều khu vực.
Chợ tan thì đường phố cũng trở nên nhem nhuốc, mùi hôi thối nồng nặc khiến cho người dân vô cùng lo ngại.
Về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm hay vệ sinh môi trường.
Không chỉ có vậy, xét trên góc độ an toàn giao thông thì những khu chợ cóc, chợ tự phát.
Cũng đang góp phần vào đặc sản ùn tắc ở các đô thị lớn.
Khi mà loại hình chợ này còn bám theo các trục đường quốc lộ, tỉnh lộ, đầu mối, tụ điểm giao thông.
Đang di chuyển gặp chợ, lập tức tấp vào để mua sắm, phục vụ cho mục đích của bản thân.
Bất chấp những hậu quả phía sau như thế nào.
Để hiểu rõ hơn về những mối nguy hiểm này thì mời quý vị và các bạn đến với câu chuyện.
Cây cầu trở thành chợ cóc, chợ tạm mà chúng tôi ghi nhận tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầu Đò Lo bắc qua sông.

Từ nhiều năm nay, cứ 4 giờ chiều, cây cầu này lại trở thành nơi buôn bán tấp nập của các tiểu thương. 5 quả nhá.
Bất chấp biển cấm họp chợ, mặc kệ nguy hiểm.
Các loại mặt hàng được bày bán tràn lan dọc hai bên lòng đường của cầu.
Thậm chí có tiểu thương còn dựng giá treo quần áo, bấu víu tạm bợ lên thành cầu.
Gây ùn tắc giao thông nghiêm trọng, nguy hiểm đến tính mạng của người tham gia giao thông và cả người buôn bán. Nhiều lắm thứ hàng các nơi người ta chả biết ở đâu người ta cứ bán.
cây cầu này được bày bán tràn lan dọc hai bên lòng đường của cầu
Theo phản ánh của người dân, tình trạng họp chợ này đã diễn ra từ lâu.
Các tiểu thương không phải người sinh sống tại địa phương, hầu hết họ từ nơi khác đến.
Qua trao đổi với các tiểu thương thì việc hình thành chợ cóc trên cầu chủ yếu do không có chỗ ngồi.
Trong khi cây cầu là một điểm nối giao thông huyết mạch giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Bắc Ninh.
Lượng người qua lại đông đúc, gần các khu công nghiệp, buôn bán trên cầu.
Ngoài đóng một khoản nhỏ tiền thu gom rác thì các tiểu thương không mất bất kỳ khoản phí nào như vào chợ. Có gì mua này.
Đây chính là nguyên nhân chủ yếu khiến họ dù biết nguy hiểm cho bản thân nhưng vẫn ngang nhiên họp chợ.
Cầu này. Phóng viên đã đến thực tế và ghi nhận tình hình. Vâng, những thanh sắt từng được buộc tạm lên những thành cầu hay những gian hàng từng chiếm dụng lòng cầu hiện nay đã được dẹp bỏ hoàn toàn.
Đây là một trong những nỗ lực của cơ quan chức năng trong việc giải phóng mặt bằng.
Xóa bỏ những chợ cóc, chợ tạm đã từng chiếm dụng lòng cầu.
Tuy nhiên một điều đặt ra, liệu có giống ở các địa phương khác, làm căng thì dẹp, còn khi nới lỏng thì lại tái diễn?
Trên địa bàn thành phố Hà Nội có hàng trăm chợ cóc, chợ tạm và đang ngày càng gia tăng.
Việc xử lý vấn đề này đang là bài toán nan giải.
Đối với cơ quan chức năng vì thói quen tiện thể của người dân.
Liệu có giải pháp nào cho tình trạng này hay không?
Câu hỏi đặt ra cho việc quy hoạch thành phố cũng như chính nhận thức của người dân.
Còn câu chuyện về chợ tạm trên cầu Đò Lo, sau khi giải tỏa.
Thì đây là cách các tiểu thương hợp thức hóa việc buôn bán quanh cây cầu này.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay thì không ít người vẫn có thói quen đó là vừa sạc pin điện thoại di động lại vừa sử dụng.
Mà không biết rằng đằng sau đó là những tiềm ẩn nguy hiểm về tai nạn thương tích có thể xảy ra.
Vâng, chỉ cách đây ít ngày vào ngày 6 tháng 7 thì tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Một thanh niên được ghi nhận là đã tử vong do vừa sạc pin vừa sử dụng điện thoại.
Hoặc là trước đó ở tỉnh Hưng Yên thì một người thợ khi mà sửa chữa điện thoại đã dùng dao cậy pin khiến cho quả pin phát nổ.
Và hệ quả là cả vùng mắt và mặt của người thợ này cũng đã bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng.
Vâng, đã có rất nhiều vụ việc đau lòng thương tâm xảy ra.
Thế nhưng tâm lý của không ít người về vấn đề này thì lại rất là nặng tâm lý chủ quan.
Em biết là vừa dùng vừa sạc thì là nó rất là hại máy và thứ hai là rất là nguy hiểm.
Cũng có nhiều tin tức và bài báo viết về những cái vấn đề đấy.
Nhưng mà thật ra thì em không thể nào mà em đợi đến cái khi mà máy nó sạc đủ rồi em mới xem được. Các em thì.
Cái dùng vừa dùng vừa sạc điện thoại thế là không tốt, nhưng mà thực ra bọn em thành một thói quen rồi ấy.
Cũng khó để mà sửa được, nên là khi mà đang cần thì vẫn cứ dùng thôi.
thật ra thì em thấy cái sắc xuất mà nó bị thế nó cũng thấp ấy
nên là bọn em vẫn dùng không sợ đâu ạ
Vâng thưa quý vị, đó là tâm lý của khá nhiều người chưa biết sợ bởi lẽ họ vẫn còn an toàn.
Tôi nghĩ rằng là không ai dám nói trước được điều gì.
Mình sẽ không phải là nạn nhân bởi vụ tai nạn thương tâm mà nguyên nhân có thể xuất phát.
Từ chính quả pin điện thoại di động.
Hay là các thiết bị bỏ túi phải không nào?
Điều quan trọng là làm như thế nào để có thể sử dụng điện thoại được an toàn.
Và hạn chế được những rủi ro như vậy có thể xảy ra.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi một vài lưu ý mà chúng tôi tin là chắc chắn quý vị sẽ quan tâm.
Pin là một bộ phận quan trọng đối với các thiết bị điện tử hiện đại.
Nó quyết định thời gian sử dụng thiết bị.
Vậy, để lựa chọn một loại pin đảm bảo chất lượng, cần phải chú ý những điểm sau.
Hiện tại thì đã có 3 loại pin.
Thứ nhất là loại pin trôi nổi linh kiện.
Từ bên phía Trung Quốc sản xuất.
Thì cái loại pin đấy thì cái loại pin khách hàng không nên thay.
Vì cái pin đấy là pin không đảm bảo được cái độ an toàn.
Và cái loại số 2 là loại pin chính hãng.
Thì loại này thì có giá tương đối cao nhưng mà lại đảm bảo được cái an toàn.
Còn một loại thứ ba nữa là loại từ trong máy bóc ra.
Pin ở trong pin bóc máy đấy, gọi là pin bóc máy đấy.
Thì loại này cũng là loại an toàn.
Nhưng mà lại có một cái khuyết nhược điểm là.
Nó lại hơi yếu.
Tức là đã qua sử dụng rồi thì pin nó sẽ nhanh chai hơn.
Người sử dụng điện thoại di động hãy là một người hiểu biết.
Bởi nếu điện thoại của mình có những dấu hiệu sau.
Thì nên ngừng sử dụng hoặc cần tới những cửa hàng uy tín.
Để được tư vấn sửa chữa.
Cái hiện tượng hay phổ biến nhất đó là hiện tượng khi mà.
Quả pin nó bị phỏng thì chúng ta có thể mắt thường nhìn thấy được.
Là cái điện thoại chúng ta, cái màn hình nó sẽ bị kênh lên một chút.
Thì những cái trường hợp như thế thì chúng ta nên đến ngay những cái cửa hàng uy tín thay pin.
Có một cái hiện tượng nữa là.
Dùng máy nó dùng khi chúng ta dùng một thời gian cũng nhất định.
Thì nó sẽ bị nóng máy lên.
Và pin nó sẽ nhanh tụt.
Thì đấy cũng là một hiện tượng mà chúng ta nên cân nhắc.
Quan trọng nhất là khi pin đang được tiếp xúc với dòng điện.
Người sử dụng cũng cần phải có những biện pháp sao cho an toàn.
Nhiều người lao động chắc hẳn là đã rất phấn khởi.
Sau khi Hội đồng Tiền lương Quốc gia vào chiều qua.
Đã chốt phương án tăng lương tối thiểu vào năm 2020.
Ở mức 5,5%.
Với mức tăng lương tối thiểu vùng như vậy.
Thì hy vọng là.
Nhiều người lao động sẽ cải thiện được cuộc sống của mình.
Với phương án chốt lương tối thiểu vùng năm 2025.
5,5%, người lao động sẽ được tăng theo các mức sau.
Vùng 1 là 4.420.000 đồng.
Tăng 240.000 đồng so với tiền lương tối thiểu vùng năm 2019.
Vùng 3 là 3 triệu 430 nghìn đồng.
Tăng 180.000 đồng.
Vùng 4 là 3 triệu.
70.000 đồng.

Phương án này sẽ được Hội đồng tiền lương quốc gia.
Trình lên chính phủ để quyết định.
Mức tăng lương năm 2020.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Được phát sóng vào 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên kênh INTV.
Và ngay bây giờ các đồng nghiệp của chúng tôi.
Ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những tin tức đáng chú ý khác.
Xin được mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Vĩnh Phú xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, khoảng 17 giờ ngày 11 tháng 7 trên đường.
Kinh Dương Vương, đoạn gần bến xe miền Tây.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe gắn máy.
Làm 3 người bị thương nặng.
Thời điểm trên, người đàn ông chạy xe máy.

chín c 1002557 trên đường Kinh Dương Vương.
Hướng từ Bùng Binh Mũi Tàu về vòng xoay An Lạc.
Khi đến điểm mở giải phân cách trước số nhà 280.
Ông này băng ngang đường.
Thì xảy ra va chạm với xe máy.
điện số tám mươi ba v ba trăm chín mươi một nghìn ba trăm ba mươi bốn
Đang chạy trên làn xe ô tô. Cú tông.
Mạnh làm ba người trên hai xe bị thương nặng.
Được người dân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Công an quận Bình Tân sau đó có mặt xử lý hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng làm rõ nguyên nhân.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết năm học tới thì thành phố dự kiến.
Sẽ tăng thêm gần 75.500.
Học sinh các cấp và cao nhất là trung học cơ sở.
Năm học 2019-2020 sắp đến.
Dự kiến thành phố sẽ tăng.
Thêm gần 75.500 học sinh.
Trong đó có gần 63 học sinh.
thuộc khối công lập. Trong số này, số học sinh.
Tăng nhiều nhất là bậc trung học cơ sở.
Với gần 26.500 học sinh.
Kế đến là bậc tiểu học tăng hơn 21.700 học sinh.
Rồi tới trung học phổ thông và mầm non.
Toàn thành phố dự kiến trong năm học mới.
Có tổng cộng gần 2.400 trường học.
Với gần 46.500 phòng học.
Hơn 80.800 giáo viên.
và hơn 1,7 triệu học sinh.
Số học sinh tăng nhiều nhất vẫn thuộc về.
Các quận 7, 9, 12, Gò Vấp, Tân Phú.
Bình Tân, Thủ Đức và một số quyện.
Ở ngoại thành đang đô thị hóa nhanh.
Dân số tăng cơ học cao.
vào tháng chín năm hai nghìn mười chín
Thành phố dự kiến sẽ đưa vào hoạt động.
Thêm gần 1.500 phòng học mới.
Gồm xây thay thế 237 phòng học.
Tăng thêm hơn 1.200 phòng học.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố khẳng định.
Sẽ đảm bảo 100% con em sinh sống.
Trên địa bàn có đủ chỗ học.
Thưa quý vị, báo cáo tiêu điểm quý 2 2019 của CBRE.
Công bố mới nhất cho thấy đó là.
Tổng nguồn cung mặt bằng bán lẻ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang dẫn đầu cả nước.
Chỉ tính riêng trong quý 2 vừa qua.
Thành phố Hồ Chí Minh có thêm 47.179.

Từ một dự án mới ở quận 4.
Và một dự án mở rộng trên địa bàn quận Tân Phú.
Báo cáo từ CBRE.
Cũng cho thấy Hà Nội xếp thứ hai.
Với 930 m hai.
Tại các thành phố khác của Việt Nam.
Diện tích thực thuê của bán lẻ hiện tại.
Không vượt quá 100.000 m hai tại mỗi thành phố.
Giá chào thuê trung bình mặt bằng bán lẻ.
Khu trung tâm thành phố tăng 1,5.
So với quý trước và 1,9% so với cùng kỳ năm trước.
Do nhu cầu thuê mặt bằng khu trung tâm.
Vẫn rất tốt trong khi nguồn cung hạn chế.
Dự kiến trong nửa cuối của năm 2000.
Thị trường bán lẻ tại tp hcm.
Sẽ chào đón thêm 4 dự án mới.
Với tổng diện tích cho thuê.
Trên 130 m hai.
Đối với những dự án được chờ đợi.
Sẽ khai trương vào năm 2020 trở đi.
Đã có trên 363 m hai diện tích bán lẻ đang xây dựng.
Thị trường sẽ trở nên cạnh tranh hơn.
Tại khu trung tâm cũng như khu ngoài trung tâm.
Tuy nhiên, CBRE nhận thấy.
Có một sự trì hoãn ngắn hạn.
Tại một vài dự án đang xây.

Nguồn cung hoàn thành trong năm nay.
Sẽ thấp hơn so với dự đoán trước đây.
Trong các chung cư xuống cấp.
Nghiêm trọng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hàng ngàn người dân vẫn phải ở lều.
Dù họ đã nghe nói về việc di dời.
Từ chục năm trước.
Nhưng đến nay thì vẫn đâu vào đấy.
Là một trong năm chung cư.
Cũ xuống cấp và nằm trong diện phải di dời.
Đã được Ủy ban Nhân dân Tp hcm chấp thuận.
Nhưng đến nay, cư dân ở chung cư 137 Lý Thường Kiệt.
Quận Tân Bình vẫn chưa nắm.
Thông tin di dời từ phía chính quyền địa phương.
Hàng ngày họ vẫn sống trong sự lo lắng.
Vì nền chung cư đã quá yếu.
Và chịu cảnh không khí ẩm thấp dột nát. Nó dột nè, nó thấm.
Thứ hết trơn rồi nó hôi, ráng ở chứ còn ở đây thì ô nhiễm, đồ chuột, đồ gián, đồ đít, đồ nói chung là đầy đủ. Trên chỗ đô thị thì hồi là năm 2015 giải tỏa, bây giờ năm 2019 họ cứ nói giải tỏa thôi. Cho nên chung cư cứ suốt ngày cứ lo giải tỏa, giải tỏa chứ đâu có lo làm ăn. Theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cư dân của năm chung cư trong diện di dời gồm.
Chung cư 47 Long Hưng.
Chung cư 137 Lý Thường Kiệt.
Chung cư 149 151 Lý Thường Kiệt.
Chung cư 40/1 Tân Phước.
Và chung cư 170 171 Tân Châu.
Sẽ được bố trí sang các chung cư khác.
Ở các khu vực lân cận.
Tuy nhiên, đây cũng là lo ngại của nhiều cư dân.
Khiến họ không muốn di dời.
Đi thì không muốn đi đâu.
Mà Đảng, Nhà nước mà có lệnh đi.

Thì sau này cho quay về lại.
không chỗ này thì cũng gần đâu đây
Không chỗ này thì cũng gần đâu đây.
Cũng lớn tuổi rồi kiếm.

Sống cho con cái học hành.
Sau này chứ còn đi xa nữa thì cũng không đi nổi.

Cũng mua đi đâu mua được mà để ở hết.
Cũng muốn được tái định cư.
Nhưng mà nếu mà được tái định cư về chung cư này.
Chỗ này thì tốt hơn.
Tại thuận tiện cho công việc của em.
Cho con em nó đi học ở đây thì nó tiện hơn.
Mới đây nhất, Ủy ban nhân dân quận Tân Bình.
Vừa có thông báo mời gọi nhà đầu tư xây dựng mới.
Hai chung cư 47 Long Hưng và 40/1 Tân Phước.
Quyền lợi của chủ đầu tư là được phép.
Khai thác kinh doanh thương mại để thu hồi vốn.
Đối với phần căn hộ còn lại của dự án.
Sau khi thực hiện tái định cư cho người dân.
dự kiến trong năm hai nghìn mười chín
Tp hcm sẽ sửa chữa cải tạo 108 chung cư cũ.
Tháo dỡ 7 chung cư hạng D.
Di dời 729 hộ dân.
Hoàn thành lựa chọn chủ đầu tư.
Trên 15 chung cư cấp D cũng như.
Thi công xây dựng 8 chung cư mới.
Thưa quý vị, thời gian qua thì.
Ban quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng với các ngành chức năng thường xuyên.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện đảm bảo.
An toàn thực phẩm ở các bếp ăn tập thể.
Các trường học, hàng quán, khu công nghiệp.
Khu chế xuất, đặc biệt là bếp ăn tập thể.
Dành cho công nhân. Tuy nhiên vẫn còn.
Không ít tồn tại tiềm ẩn nguy cơ về.
Mất an toàn thực phẩm trong lĩnh vực này.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất một số bếp ăn tập thể.
Tại khu công nghiệp, khu chế xuất trên địa bàn thành phố.
Trong buổi kiểm tra bếp ăn tập thể.
Của công ty thuốc lá Sài Gòn.
Tại địa chỉ C45/1 đường số 7.
Khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh.
Vào ngày 10 tháng 7.
Tại đây, mỗi ngày bếp ăn phục vụ cho 1.200 đến 1.500 công nhân.
Qua lấy mẫu ngẫu nhiên hai loại thực phẩm.
Là mì sợi vàng và chả lụa để test nhanh.
Kết quả mẫu mì sợi vàng nghi nhiễm.
The. Phòng thanh tra của Ban Quản lý An toàn thực phẩm đã lấy.
Tiếp tục kiểm tra tại bếp ăn tập thể.
Của công ty phát triển kinh tế Duyên Hải Cofidex.
Mỗi ngày công ty cung cấp khoảng
Suất ăn cho công nhân với giá 16.000 đồng.
Một suất ăn, cơ quan chức năng cũng đã lấy.
Mẫu test nhanh nhưng không phát hiện chất cấm.
Trong thực phẩm.
Để được đảm bảo được cái yếu tố an toàn vệ sinh.
Thì mình sẽ đào tạo.
Nhân viên bếp của mình.
Họ phải được học.
Qua những cái lớp về kiến thức an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và bên cạnh đó thì phòng chất lượng.
Của công ty cũng đào tạo họ thêm.
Kiểm tra định kỳ và đào tạo thêm.
Và đồ ăn thì em cảm thấy là.
Phù hợp với em.
Đầy đủ.
Suất ăn thì.
Đủ dinh dưỡng thôi cho một ngày.
Làm việc với em.
Trên thực tế, theo thống kê của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Suất ăn dành cho công nhân có ba mức giá khác nhau.
mười năm công ty đầu tư
Suất ăn công nhân trên 20.000 đồng một suất.
Công ty được 15.
Đến 20.000 đồng một suất.
Và số còn lại rất thấp, chỉ 11.
Đến 13 đồng một suất.
Đầu tư suất ăn cho công nhân là rất quan trọng.
So với mặt bằng chung thì giá thành bữa ăn.
Cho công nhân còn rất thấp mà đa phần.
Suất ăn có giá thành thấp thường không đảm bảo.
Chất lượng và ẩn chứa rất nhiều nguy cơ.
Mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khi mà ban lãnh đạo.
Công ty hết sức quan tâm tới.
Đời sống của công nhân, đầu tư nhiều.
Có giám sát, có theo dõi.
Có cải tiến thì cái bữa ăn.
Nó sẽ rất là.
Tốt cho công nhân cả về mặt dinh dưỡng.
Cũng như là bảo đảm an toàn thực phẩm.
Chứ đừng có để là ngậm ngùi tới lúc mà.
Xảy ra sự cố hoặc là ngay cả khi.
Đi thanh tra kiểm tra mà thấy quá tệ.
Phải xử phạt, phải đình chỉ.
Thì đây là một cái điều mà không ai mong muốn.
Nhưng nếu như phát hiện thì chúng tôi cũng sẽ làm.
Rất là nghiêm khắc.
Trong thời gian tới, Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục.
Tăng cường công tác kiểm tra đột xuất các bếp ăn.
Tập thể trên địa bàn thành phố, đặc biệt.
Để đảm bảo quyền lợi cho công nhân, người lao động.
Khi thấy bất cứ dấu hiệu gì của một bữa ăn.
Kém chất lượng như ôi thiêu.
Công nhân có thể phản ánh về ngay cho ban quản lý.
An toàn thực phẩm thành phố để có biện pháp.
Xử lý kịp thời.